Rất khiêm tốn. Không phải ngẫu nhiên mà lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh.
Có quá nhiều khó khăn trong việc thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Trong đó khó khăn hiện hữu nhất là diện tích đất đai manh mún.
Không đáp ứng được yêu cầu phát triển của doanh nghiệp.
Cả nước có hơn 16 triệu 300 nghìn hộ nông dân.
Diện tích đất canh tác chia bình quân đầu người.
Chỉ đạt khoảng 1.150 m hai trên một đầu người.
Thế khó khăn thứ nhất về đất đai.
Thì cũng đề nghị với chính quyền các cấp.
Là cố gắng làm sao để giải quyết.
Cho chúng tôi có được những cái công nhận là trang trại.
Và có những cái sổ đỏ.
Để cho chúng tôi từ cái đó chúng tôi có thể đem.
Những cái tài sản trên đất của mình.
Ra thế chấp các tổ chức tín dụng để chúng tôi vay vốn.
Trước những cái cơ hội cũng như thách thức.
Của những cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Thì chúng ta chắc chắn phải có cái tái cơ cấu mạnh mẽ.
Không thể trên một cái nền sản xuất hộ.
Mà chúng ta có thể thắng.
Ở mọi lĩnh vực trong nông nghiệp.
Đất đai được chia cố định cho hàng triệu hộ nhỏ lẻ.
Cũng là lý do chính.
Khiến khó hình thành những cánh đồng mẫu lớn.
Ruộng đất manh mún khiến khó xây dựng vùng nguyên liệu.
Đặc biệt là áp dụng cơ giới hóa.
Và khoa học công nghệ để giảm chi phí.
Đang khiến sức cạnh tranh của sản phẩm giảm sút.
Điều này đồng nghĩa với khó khăn cho doanh nghiệp sẽ tăng lên.
Vì vậy, để thu hút đầu tư vào lĩnh vực này.
Đòi hỏi những nút thắt trên.
Cần sớm được tháo gỡ.
Như chương trình trước chúng tôi đã phân tích.
Với những hạn chế về tiếp cận vốn tín dụng.
Chính sách đất đai.
Cũng như những rủi ro do thiên tai mang lại.
Khiến nhiều doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Gặp khó khăn, thậm chí thua lỗ.
Qua phân tích cho thấy.
Trong tỷ lệ 1% doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp hiện nay.
Chủ yếu là các doanh nghiệp lớn.
Có đầu tư khoa học công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Để giảm chi phí và nâng cao sức cạnh tranh của sản phẩm.
Ngành có đóng góp tới 20% GDP cho đất nước mỗi năm.
Nhưng những năm gần đây.
Do tác động của biến đổi khí hậu.
Cộng với những nội tại yếu kém của ngành tăng trưởng nông nghiệp.
Có dấu hiệu chững lại.
Khởi điểm của nông nghiệp Việt Nam rất là thấp.
Quy mô nhỏ bé.
Khoa học công nghệ yếu kém.
Cơ sở hạ tầng thiếu thốn.
Thế nhưng mà.
Nhìn sâu vào nữa đấy, các cái phân tích của chúng tôi.
Cho thấy là cái gì tạo nên tăng trưởng?
Thì trong những năm trước.
Cái phần tăng trưởng đóng góp chính là đất đai.
Mở rộng đất đai.
Lấy thêm nguồn nước, thu hút nhiều lao động.
Sử dụng nhiều vật tư.
Thì những yếu tố đấy đến nay là cạn kiệt cả.
Trước đây nó chỉ đóng góp có.
Khoảng độ nó đóng góp đến khoảng độ 70.
Cho tăng trưởng.
Thì bây giờ những yếu tố đó chỉ còn đóng góp khoảng 50%.
Cho cái tăng trưởng của nông nghiệp thôi.
Thế vậy 50% còn lại đóng góp từ đâu?
Thì chủ yếu là từ khoa học công nghệ.
Và từ chính sách.
Thế thì cái yếu tố đó.
Trong những năm gần đây không phát triển mạnh.
Do đó cho nên nó làm giảm tăng trưởng. Thì đấy là cái.
Nguyên nhân rất là rõ rệt.
Ngoài ra thì còn có khó khăn của biến đổi khí hậu.
Còn khó khăn của cạnh tranh thị trường.
Của hội nhập kinh tế quốc tế.
Nhưng mà cái chính vẫn là cái.
Động lực cho tăng trưởng của nông nghiệp.
Là đã giảm sút.
Để nông nghiệp lấy lại đà tăng trưởng bền vững.
Thì yếu tố tiên quyết phải đẩy mạnh đầu tư vào lĩnh vực này.
Và trong điều kiện.
Nguồn ngân sách nhà nước đầu tư cho nông nghiệp còn hạn hẹp.
Chỉ chiếm 6% GDP một năm.
Thì thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Là một giải pháp then chốt.
Để tổ chức lại sản xuất.
Cũng như đẩy nhanh đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng.
Và phát triển bền vững.
Cái lợi thế so sánh.
Giữa cái đầu tư, cái phát triển nông nghiệp.
Với những ngành nghề khác.
Thì rất ít người người ta lựa chọn.
Bỏ vốn vào phát triển nông nghiệp.
Vì rủi ro là rất lớn.
Thậm chí còn là dịch bệnh.
Bà con chúng ta.
Nhiều vùng đã có.
Việc là vì dịch bệnh.
Mà không chỉ mất vốn của mình.
Mà làm ảnh hưởng đến cả hệ thống ngân hàng.
Nếu như họ vay vốn của ngân hàng.
Vốn tín dụng.
Vậy thì cái hướng ra là gì?
Để giải quyết ở một số khu vực.
Mà bà con còn rất khó khăn.
Thì nhà nước vẫn phải có.
Chính sách hỗ trợ.
Để đảm bảo an sinh xã hội.
Nhưng đấy tôi cho rằng.
Đấy là cái giải pháp quan trọng.
Của nhà nước ta.
Đấy không phải giải pháp căn cơ.
Để chúng ta phát triển nông nghiệp.
Mà căn cứ ở nông nghiệp.
Tức là chúng ta tìm cái cơ chế.
Làm sao cho doanh nghiệp họ yên tâm đầu tư.
Bà con yên tâm đầu tư vào đó.
Khi có rủi ro.
Thì hạn chế tối đa.
Cái rủi ro.
Đến phá sản.
Phát triển nông nghiệp.
Nói chung và trong cái lĩnh vực chăn nuôi.
Nói riêng của Việt Nam chúng ta.
Như chúng ta biết từ trước.
Cái hình thức chăn nuôi nông hộ.
Chăn nuôi nhỏ lẻ của chúng ta chiếm rất là nhiều.
Trong cái thời buổi hiện nay.
Với cái chăn nuôi nông hộ nhỏ lẻ như thế.
Thì nó sẽ gặp những cái bất lợi nhất định.
Cái thứ nhất là chăn nuôi với cái số lượng ít.
Thì cái chất lượng sản phẩm.
Khó có thể tạo ra một cái vùng sản xuất hàng hóa.
Cái thứ hai nữa là khi sản xuất.
Nhỏ lẻ như vậy.
Thì cái việc áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào.
Nó cũng hạn chế.
Từ đó dẫn đến là cái năng suất.
Và cái chất lượng sản phẩm của chúng ta.
Chưa đáp ứng được yêu cầu.
Và cái thứ ba quan trọng hơn nữa là.
Chăn nuôi nhỏ lẻ manh mún như vậy.
Chúng ta khó có sự quản lý.
Dẫn đến là cái dịch bệnh.
Cái an toàn về vệ sinh thú y.
Là chúng ta không làm tốt.
Dẫn đến là cái dịch bệnh nó nhiều.
Và cái dịch bệnh nhiều thì dẫn đến là cái năng suất.
Cái hiệu quả chăn nuôi nó sẽ thấp.
Từ thực tế sản xuất cho thấy.
Để đầu tư vào nông nghiệp bền vững.
Cần phải đầu tư áp dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Đặc biệt là hình thành các chuỗi sản xuất khép kín.
Để giảm thiểu chi phí.
Và hạn chế dịch bệnh.
Đây là trang trại chăn nuôi khép kín công nghệ Đức.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư.
Và phát triển chăn nuôi gia công.
Tập đoàn Dabaco Việt Nam.
Nếu bằng thiết bị công nghệ thông thường.
Với diện tích 1.200 m hai này.
thì chỉ đủ cho quy mô khoảng 7 con gà.
Nhưng với việc ứng dụng công nghệ hiện đại của Đức.
Với hệ thống chuồng nuôi khép kín xếp tầng như thế này.
Doanh nghiệp có thể nuôi với quy mô 50 con gà.
Quản lý về dịch bệnh.
Để làm sao đảm bảo cho cái sản phẩm.
Của chúng ta khi ra là nó phải đảm bảo.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì với cái chăn nuôi manh mún của chúng ta.
Là đang bị yếu về khâu đấy.
Và đứng trước cái tình hình này.
Thì Dabaco quyết định là đầu tư.
Với cái hệ thống chăn nuôi.
Theo mô hình của Cộng hòa Liên bang Đức.
Với cái mô hình chuồng nuôi là 4 tầng.
Chăn nuôi hoàn toàn tự động.
Từ khâu cung cấp thức ăn.
Khâu chọn lọc giống.
Khâu cung cấp nước uống.
Và khâu thu gom trứng và thu gom chất thải.
Đều được tự động hóa.
Từ đó làm cho chúng ta tiết kiệm được rất nhiều.
Về nhân công và quản lý được dịch bệnh.
Một cách rất là tốt.
Có thể thấy khi biến đổi khí hậu.
Tác động mạnh đến nông nghiệp.
Với diễn biến thời tiết bất thường.
Khiến cho dịch bệnh trên gia súc gia cầm tăng cao.
Thì việc đưa công nghệ vào chăn nuôi.
Đã khắc phục được vấn đề dịch bệnh, ô nhiễm môi trường.
Và quan trọng hơn là cho ra thị trường.
Các sản phẩm an toàn và chất lượng.
Chúng tôi không bị xảy ra dịch bệnh.
Nhất là những dịch bệnh nguy hiểm như cúm gia cầm.
Dẫn đến là cái sản phẩm của chúng tôi khi đi ra thị trường.
Rất là đảm bảo.
Không bị gián đoạn về quy trình chăn nuôi.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi được cái là nhân công tiết kiệm.
Và chúng tôi chỉ khó khăn trong cái giai đoạn đầu tư ban đầu.
Về cái vốn.
Sau này chúng tôi mà khấu hao hết được cái hệ thống này đi.
Với cái đầu tư như này.
Và với cái nhân công như này.
Thì chúng tôi sẽ giảm được chi phí giá thành rất là nhiều.
Toàn bộ hệ thống thiết bị này được nhập khẩu từ Đức.
Với giá thành mỗi chuồng lên tới 20 tỷ đồng.
Đây là số tiền không hề nhỏ.
Nên để đầu tư được.
Không chỉ khó với hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Mà cả doanh nghiệp lớn cũng không hề dễ dàng.
Bởi trên thực tế hiện nay.
Việc tiếp cận nguồn vốn vay.
Cũng như việc đánh giá tài sản khi đã đầu tư cho nông nghiệp.
Để vay vốn.
Thường rất thấp và rất khó khăn.
Công nghệ thì lạc hậu.
Thế muốn áp dụng những công nghệ cao.
Hoặc những cái tiêu chí khác nữa.
Thì hoàn toàn là cần phải có đầu tư.
Thế đầu tư thì phải cần phải có vốn.
Thế nhưng có vốn.
Thế nhưng mà chúng tôi thì lại không đủ.
Cái điều kiện để thế chấp.
Ví dụ như là tất cả các trang trại.
Chăn nuôi cũng như các nông trại khác.
Đều nằm ở vùng nông thôn.
Thế khi mà mình đã làm ở vùng nông thôn.
Thì đất đai là giá nó rẻ.
Chứ không được như các trung tâm như thị trấn.
Thị xã hoặc là thành phố.
Đất đai hóa đất.
Thế thì đất đai rẻ thì chúng tôi đem hết. Chỉ.
Hết cái khả năng của mình là đem hết những cái tài sản.
Của gia đình nhà mình.

Của các thành viên trong hợp tác xã ra để thế chấp.
Để vay vốn ngân hàng.
Chúng tôi không thể lấy của người khác ra được.
Vì người ta cũng không thể đồng ý.
Cho nên là cái đó là cái vô cùng hạn chế.
Cùng với vấn đề về vốn.
Khó khăn mà doanh nghiệp gặp phải.
Đó là vấn đề đầu ra tiêu thụ sản phẩm.
Bởi hiện nay còn thiếu sự minh bạch.
Trong thông tin sản phẩm khi đưa ra thị trường.
Khiến nhiều sản phẩm chất lượng tốt cũng bị đánh đồng.
Với nhiều sản phẩm chất lượng thấp hơn.
Ví dụ như sản phẩm trứng gà xanh.
Gà DHA của công ty cổ phần tập đoàn Dabaco này.
Để có được những trái trứng đủ tiêu chuẩn.
Như đã công bố trên bao bì.
Thì gà phải được ăn với chế độ cám dinh dưỡng.
Theo đúng thành phần quy chuẩn.
Và phải được chăm sóc, phòng chống dịch bệnh.
Cũng như khâu sơ chế kiểm tra kỹ thuật.
Đóng gói khép kín.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ cũng gặp phải nhiều khó khăn.
Hiện nay là cái khâu.
Quảng bá sản phẩm.
Đấy là cái khâu mà chúng ta đang bị yếu.
Chúng ta chưa có cái cách làm sao.
Mà để chúng ta giới thiệu được.
Cái sản phẩm của chúng ta đến với lại cả người tiêu dùng.
Tại sao mấy cái sản phẩm ngoại nhập?
Người dân mới chỉ nghe ở trên mạng.
Nghe một hai thông tin thôi.
Thì vẫn thi nhau dùng.
Thế nhưng mà sản phẩm ở trong nước.
Thì chúng ta không làm thế nào được để cho người dân hiểu.
để người ta dùng sản phẩm của chúng ta
Mặc dù sản phẩm chúng ta không thua kém gì cả.
Thì cái vấn đề của chúng tôi đánh giá là hiện nay đang gặp phải.
Vấn đề yếu về công tác truyền thông.
Quảng bá sản phẩm.
Và cái này thì cũng phải đề nghị là nhà nước phải hỗ trợ rất là mạnh.
Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các khó khăn về đất đai.
Tiến dụng, khoa học công nghệ.
Khâu yếu nhất của ngành chăn nuôi là chất lượng con giống.
Vì vậy, việc cần có thêm.
Những cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong nghiên cứu, áp dụng khoa học công nghệ.
Tạo ra những thương hiệu mạnh.
Để nâng cao khả năng cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập.
Ngày càng sâu rộng hiện nay là rất cần thiết.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Những năm qua, các doanh nghiệp đã tham gia tích cực.
Và có hiệu quả trong phát triển sản xuất.
Nâng cao thu nhập cho người dân.
Tuy nhiên, tỷ lệ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Vẫn còn rất khiêm tốn.
Vì vậy, để thu hút nhiều hơn các doanh nghiệp đầu tư.
Vào lĩnh vực này.
Cần có những cơ chế chính sách linh hoạt hơn nữa.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Và hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Hiện nay Đảng và Nhà nước đang có chính sách.
Là kêu gọi đầu tư mạnh vào nông nghiệp nông thôn.
Hỗ trợ nông nghiệp nông thôn phát triển.
Nhất là trong chương trình xây dựng nông thôn mới.
Với tinh thần như vậy thì tôi.
Trước hết là đối với lĩnh vực nông nghiệp.
Cần phải như có người đã nói.
Tức là tăng cường cái tích tụ ruộng đất.
Cho những nhà có năng lực.
Để họ mở rộng cái sản xuất và đầu tư.
Quy mô lớn.
Có chính sách hỗ trợ về lãi suất vay vốn.
Vay vốn với lãi suất thấp.
Và tăng cường cái hợp tác giữa nhà nông.
Nhà doanh nghiệp, nhà khoa học.
Và nhà nước phối hợp.
Thì sẽ đạt được cái hiệu quả kinh tế cao.
Số liệu thống kê cho thấy.
Năm 2016, cả nước có khoảng 9.100 doanh nghiệp mới thành lập.
Trong đó lĩnh vực nông nghiệp.
Có 1.342 doanh nghiệp.
Qua đó nâng tổng số doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Đến nay là 4.080 doanh nghiệp.
Vốn doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Mới chiếm khoảng 6.
Trên tổng vốn đầu tư của cả nền kinh tế.
Tỷ trọng doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Chiếm dưới 1% trong tổng số doanh nghiệp của cả nước.
Và đa phần có quy mô vốn nhỏ.
Số doanh nghiệp có quy mô vốn dưới 5 tỷ đồng.
Doanh nghiệp đầu tư chủ yếu dựa vào khai thác.
Nguồn lực tài nguyên là đất đai, lao động.
Chưa quan tâm đầu tư một cách căn cơ.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Hoặc đầu tư thiết bị hiện đại để chế biến.
Mà chủ yếu là cung cấp nguyên liệu.
Trong khi theo tính toán, lợi nhuận nằm nhiều nhất.
Lại là khâu chế biến sâu.
Để tăng giá trị gia tăng cho sản phẩm.
Trước thực trạng này, giải pháp mà ngành nông nghiệp hướng đến.
Là thu hút doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực chế biến.
Sau thu hoạch, khuyến khích đầu tư công nghệ.
Tiết kiệm diện tích đất sử dụng.
Cho nên chúng ta mới thấy rằng là.
Cái giá trị của cà phê chế biến.
Nó tăng lên gấp mấy lần.
Chúng ta bán một cân cà phê nhân có 2 đô.
Mà chúng ta uống một cốc cà phê là phải 3 đô.
Cho nên một cân cà phê nhân.
Thì chỉ bằng một cốc cà phê thôi.
Và một cân cà phê nhân.
Chế biến được hai ba chục cốc cà phê, cho nên là cái giá trị nó nằm.
Ở cái khâu mà gia tăng.
Nó nằm ở cái khâu chế biến.
Và khâu phân phối cuối cùng.
Tại nhiều diễn đàn thu hút doanh nghiệp đầu tư.
Vào nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã trực tiếp lắng nghe, tháo gỡ khó khăn vướng mắc.
Cho doanh nghiệp, trong đó tập trung các giải pháp.
Then chốt như xác định đúng vai trò của nhà nước.
Chính sách tạo thuận lợi cho sử dụng đất đai.
Có hiệu quả cơ chế chính sách.
Về thương mại, hạ tầng, tiến dụng.
Khoa học công nghệ, đào tạo nghề.
Đồng thời đề xuất với chính phủ tháo gỡ những khó khăn.
Về thủ tục hành chính, tạo điều kiện hơn nữa.
Cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Đồng hành với doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, nông thôn.
Để xây dựng nền nông nghiệp hiện đại.
Cạnh tranh, hiệu quả hơn.
Nhất là trong bối cảnh nước ta hội nhập kinh tế.
Ngày càng sâu rộng, ngành nông nghiệp đẩy mạnh.
Tái cơ cấu và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới.
Phấn đấu đến năm hai nghìn hai mươi.
Số lượng doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Tăng ít nhất hai lần so với năm 2015.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Đảng, Chính phủ đã có rất nhiều các chính sách.
Nghị quyết, chương trình dự án hỗ trợ.
Tuy nhiên, có một thực tế.
Đó là việc tiếp cận các chính sách này.
còn rất khó khăn
trong chương trình nông nghiệp
chương trình nông nghiệp
chương trình nông nghiệp
Nông nghiệp chuyển động lần sau.
Chúng tôi sẽ đi sâu phân tích về vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Đến đây, chương trình Nông nghiệp chuyển động của truyền hình Nhân dân.
Hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin về nông nghiệp quý vị quan tâm.
Xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongnghiepchuyenđong@gmail.com.